Sau 2 ngày đưa ra xét xử, ngày hôm nay bản án tử hình đã được tuyên cho bị cáo Đỗ Văn Minh, sinh năm 1971.
Trú tại xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng với các tội danh giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ và nợ đến hàng chục tỷ đồng, Minh đã mua gói bảo hiểm thân thể với giá trị bồi thường lên đến 18 tỷ đồng.
Mục đích là giả chết để trục lợi tiền đền bù và trốn nợ.
Sau khi không đào được xác người chết, đêm 3 tháng 5 năm 2020, Minh sát hại cháu họ.
Rồi đối tượng bỏ xác nạn nhân lên xe ô tô chạy ra quốc lộ 28 đâm vào cột mốc bên đường.
Minh tháo đồng hồ, chìa khóa đeo vào cho nạn nhân và đổ xăng đốt xe tạo hiện trường giả như một vụ tai nạn.
Gây án xong, Minh bỏ trốn xuống tỉnh Bình Phước, đến một tuần sau thì bị bắt.
Sau khi đánh giá mức độ hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Minh 18 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
5 năm tù về tội hủy hoại tài sản, 4 năm tù về tội xâm phạm mồ mả và tử hình về tội giết người, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
ngoài án phạt hội đồng xét xử bộ bị cáo phải bồi thường trách nhiệm dân sự hơn hai mươi ba tỷ đồng cho gia đình các nạn nhân và gia đình bị hại